Còn bị can Hà Trần Vũ, nghề nghiệp kinh doanh tiệm cầm đồ tại thành phố Quảng Ngãi.
Hai bị can là những người liên quan đến vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Xảy ra tại Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã bắt tạm giam 3 tháng đối với Phạm Ngọc Phượng, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ, Đỗ Văn Thương về tội môi rời hối lộ.
Mai Văn Học và Nguyễn Thành Tín về tội đưa hối lộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang điều tra vụ việc có dấu hiệu đưa hối lộ, nhận hối lộ liên quan đến một số cá nhân.
Công tác tại thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải của tỉnh.
Theo thông tin ban đầu, Lâm Hữu Trí, trú tại huyện Long Điền, thanh tra viên thuộc.
Đội thanh tra giao thông số 5 đã nhiều lần nhận tiền hối lộ từ các cá nhân doanh nghiệp.
Thông qua tài khoản cá nhân và người thân của Trí với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền, Trí đã chia cho các đội thanh tra giao thông thông qua Nguyễn Đức Tú.
Trú tại thành phố Bà Rịa, đội trưởng đội thanh tra, Trần Văn Dũng, trú tại huyện Châu Đức.
Đội phó đội thanh tra giao thông số 8, Võ Thanh Liêm, chú tại thành phố Vũng Tàu, thanh tra viên.
Qua khám xét các địa điểm có liên quan, căn cứ những tài liệu đã thu được.
Cơ quan công an cũng đã xác định nhóm đối tượng đưa hối lộ với mục đích được tạo thuận lợi.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa gồm 8 chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tải trên địa bàn tỉnh.
Liên tiếp hai vụ hai đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự vừa bị.
Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình phát hiện và bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 25 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũ Thư.
Đã đấu tranh làm rõ Nguyễn Anh Đạt, chú tại huyện Vũ Thư.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Anh Đạt khai nhận từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 4 năm hai nghìn.
Đã cho hơn 20 người vay tiền với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Mức lãi suất từ 108% đến 440% một năm.
Mở rộng vụ án, công an huyện Vũ Thư tiếp tục làm rõ Trần Thị Quyên, trú tại huyện Vũ Thư.
Đã cho 10 người vay tiền với lãi suất là 108% đến 440% một năm.
Hiện công an huyện Vũ Thư đang tiếp tục điều tra mở rộng. Thưa quý vị, lợi dụng việc cháy vé xe khách, xe tàu thì các tuyến đường dài trong dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 hiện lên một số website hay là mạng xã hội như là Facebook, nhiều đối tượng đã tung ra.
Chiêu trò ghép đi chung xe và tiện chuyến đi xe ghép với những lời mời hấp dẫn, nhưng thực tế.
công an huyện vũ thư
Các chủ xe yêu cầu chuyển khoản, nhưng mà khi đến giờ hẹn thì họ không tới đón tôi. Lúc đấy thì tôi mới biết là tôi đã bị lừa. Chỉ cần gõ từ khóa xe ghép chuyến trên mạng xã hội sẽ ra một loạt những hội nhóm kín.
Nhóm mở về các chuyến xe ghép từ các thành phố lớn đi các tỉnh và ngược lại.
Có nhà xe, cá nhân không đăng công khai mà chỉ quảng cáo và để lại số điện thoại.
Đề nghị inbox nhắn tin riêng. Sau khi dụ được nạn nhân chuyển tiền trước thì chúng biến mất.
Tôi thì ở Hải Dương, mà quá trình từ Hà Nội về Hải Dương mà bị bỏ bom xe thì.
Đó là một quá trình khá là khó khăn với tôi khi mà tôi đã cọc tiền cho người ta.
Đúng hẹn. Để tránh trường hợp này thì tôi thường không cọc trước mà phải biết rõ được là.
Chính chủ xe, xe về đâu, đi đâu về đâu và rõ hãng xe. Đó là cái cách mà tôi phòng chống.
Khi mà bị lừa đảo khi mà đặt xe về quê.
Thủ đoạn của các đối tượng thường là post các hình ảnh về phương tiện xe cộ thông tin.
Về chuyến xe lên các hội nhóm, sau đó dùng nhiều tài khoản ảo để bình luận tạo thu hút.
Nhiều người xem. Trong đó các giao dịch trao đổi thường yêu cầu inbox và chúng đề nghị.
Nạn nhân chuyển trước 1/3 số tiền vé.
Hay toàn bộ số tiền cần để góp đi chung. Đồng thời, các đối tượng này nắm khá rõ.
Các thông tin của chuyến xe khách đi về địa phương của nạn nhân nên dễ dàng tạo được.
Lòng tin. Khi nạn nhân chuyển tiền, chúng sẽ chặn nick, xóa tài khoản và khóa máy.
Đặc biệt là những cái lừa mà nhỏ như này, việc giải quyết nó cũng rất là chậm trễ.
Và khó khăn nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái nhu cầu đi lại của mọi người.
Cũng như là cái về kinh tế của mọi người nữa. Mà đối với những cái nhà xe thứ nhất.
Là mình chọn là chọn các cái nhà xe uy tín.
Nó có các cái thương hiệu, có địa chỉ đàng hoàng, có số điện thoại.
Và thậm chí là có cả website. Và đặc biệt là trong cái bối cảnh bây giờ.
Cái mạng không gian mạng nó như này thì cái lừa của nó lại càng tinh vi.
Đâm ra là cái việc phát hiện cũng không phải dễ nếu như một người mà không.
Cẩn thận, không chủ động thì rất dễ bị mắc lừa.
Việc ghép xe tiện chuyến có thể tạo điều kiện cho người dân được đi lại dễ dàng.
Với giá rẻ hơn so với giá thuê xe riêng, đi tuyến xe thẳng về quê.
Chứ không dừng đón trả khách như xe khách.
Tuy nhiên, xung quanh vấn đề này cũng tiềm ẩn nhiều tình trạng lừa đảo.
Nên người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Vào tối ngày 27 tháng 4 tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ hai năm 2023 đã chính thức được khai mạc.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần này có chủ đề.
Lâm Đồng Cao Nguyên Hùng Vĩ được tổ chức từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Với nhiều chương trình sự kiện văn hóa thể thao và du lịch diễn ra liên tục.
Trên địa bàn của 12 huyện thành phố. Mục tiêu của sự kiện là kích cầu du lịch.
Giới thiệu tới du khách những sản phẩm du lịch mới, bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa.
Dân tộc bản địa, đồng thời khôi phục và phát triển các làng nghề truyền thống.
Gắn với hoạt động du lịch. Qua sự kiện này, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục quảng bá.
Tiềm năng thế mạnh của du lịch Lâm Đồng, định vị thương hiệu du lịch Đà Lạt.
Trên bản đồ du lịch Việt Nam và trên thế giới.
Thưa quý vị, trên khắp các nẻo đường, tuyến phố trên cả nước, những lá cờ Tổ quốc.
Đang tung bay để chào đón ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước ngày 30 tháng 4.
Bởi vậy, người dân làng Từ Vân, xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Lại tất bật sản xuất cờ Tổ quốc để đáp ứng nhu cầu lớn của các khách hàng.
Nối nghiệp gia đình hơn 20 năm, ông Nguyễn Văn Phục đã coi nghề may cờ.
Chính là kế sinh nhai mà gia đình ông đã giữ gìn cho con cháu.
May mắn được làm lá quốc kỳ rộng 54 m hai, tượng trưng cho 54 dân tộc anh em tung bay.
Trên cột cờ Lũng Cú, tỉnh Hà Giang.
Với ông Phục, lá cờ treo trên điểm cực Bắc của Tổ quốc là niềm tự hào.
Cũng chính là động lực thôi thúc ông và gia đình tiếp tục truyền thống theo nghề làm cờ.
thời điểm cận thêm ba mươi năm ông nguyễn văn phục đã trở thành
Xưởng của ông phải hoạt động hết công suất để kịp tiến độ giao hàng.
Có những ngày, xưởng hoàn thiện đến 2.000 lá cờ thành phẩm.
Để đáp ứng nhu cầu tăng cao của các khách hàng trên khắp cả nước.
sản phẩm cờ tổ quốc của làng tử vân không chỉ cung cấp cho hầu hết các cửa hàng ở hà nội

Đi nhiều địa phương trên cả nước với số lượng lớn. Những người dân làm nghề này tại đây luôn tâm niệm bản thân đang góp phần công sức.
Để mang lá cờ thiêng liêng đến mọi miền Tổ quốc, từ đỉnh cao biên giới đến hải đảo xa xôi.
Tôi rất tự hào khi được mang những lá cờ do chính tay tôi may ra.
Được mang đến những con đường và đi đến mọi miền đất nước.
Phát huy, bảo tồn cái truyền thống, cái nét đẹp của làng nghề cờ.
Đảng ủy, Hội đồng ủy ban xã là luôn quan tâm và phát huy, tạo điều kiện cho các gia đình.
Thêu cờ truyền thống, may cờ truyền thống và ứng dụng các công nghệ hiện đại.
Vào để sản xuất cờ theo dây chuyền.
Trải qua biết bao biến cố thăng trầm, cho đến nay.
Nghề thêu và may cờ tổ quốc ở thôn Tử Vân vẫn được duy trì.
Khó khăn, vất vả là vậy, song những lá cờ được làm ra từ bàn tay tài hoa.
Cần mẫn của những người thợ Tử Vân vẫn bền bỉ, óng đẹp theo thời gian.
Tung bay trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đó là niềm tự hào và cũng chính là niềm tin.
Nghề may cờ tổ quốc của làng Tử Vân sẽ tồn tại mãi với thời gian.
Thưa quý vị, trong 10 năm qua, Hà Nội đã trải qua 5 lần phát động đòi lại vỉa hè cho người đi bộ.
Cùng với đó thì nhiều chính sách cũng đã được đưa ra cho người bán hàng.
Một thập kỷ đòi lại vỉa hè với nhiều gian nan, thế nhưng dường như vẫn không thành công.
Với cuộc phát động gần đây nhất thì Hà Nội cũng đã đưa ra thí điểm cho người kinh doanh buôn bán thuê vỉa hè.
Ở một số tuyến phố có chiều rộng trên 5 mét sau khi chừa ra 1,5 mét cho người đi bộ.
Quán cà phê nằm trên phố Hàng Cót.
Vỉa hè giờ đây lại trở thành địa phận kinh doanh của cửa hàng này.
Dù trước đó, theo ghi nhận vào đầu tháng.

Cửa hàng này đã bị xử phạt nhiều lần, tuy nhiên lần nào cũng như lần đầu.
Chỉ khi có bóng dáng của lực lượng chức năng thì cửa hàng mới cho khách di chuyển khỏi khu vực vỉa hè.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp mà công an phường Hàng Mã thường xuyên phải xử phạt.
Trong chiến dịch ra quân giành lại vỉa hè hơn một tháng qua.

Nhiệm cho chính quyền địa phương, họ có một cái chính sách mời nhân dân đến để góp ý và đồng thời mời các cái nhà khoa học chuyên ngành, tôi xin nói là các nhà khoa học chuyên ngành đến.
thì là tôi nghĩ cho cùng là tôi chỉ là một người buôn bán bình thường
Dân. Vì vậy, nếu nhìn nhận vỉa hè tại Hà Nội như một khu vực đa chức năng, vừa có.

sẽ được thí điểm để cho thuê

Kể cả những thử nghiệm, những quan điểm cởi mở, cách tân, từ đó sẽ giúp công tác trật tự đô thị nói.

nhân dân đến để góp ý và đồng thời mời các nhà khoa học chuyên ngành
tôi xin nói là các nhà khoa học chuyên ngành đến thì mới có thể đưa ra giải pháp hữu hiệu

trong quá khứ hà nội đã không ít lần triển khai các kế hoạch dành lại vỉa hè cho người đi bộ
tuy nhiên chỉ được một thời gian do thiếu những ý tưởng táo bạo hợp lòng dân

và yêu cầu có những điều khoản quy định rất thật trẻ
từ việc thuê vỉa hè trả phí cho đến việc đảm bảo các vệ sinh an toàn

bài toán đặt ra cho các nhà quản lý các chuyên gia sẽ có nhiều lời giải
nhưng lời giải nào hiệu quả và bền vững nhất vẫn cần có thời gian
và kể cả những thử nghiệm những quan điểm cởi mở cách tân